Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 8 tháng 6 đến 6 h ngày 9 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 54 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 332 ca mắc đã có 316 ca điều trị khỏi, 16 ca còn đang điều trị.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.182 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 141 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 7.093 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 948 người.